Thời gian qua, những thông tin liên tiếp về thực phẩm nhiễm khuẩn không đạt chất lượng an toàn.
Đã khiến cho người tiêu dùng hoang mang.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khuyến khích doanh nghiệp đầu tư kinh doanh nông sản sạch.
Hiện tại các cửa hàng thực phẩm nông sản an toàn đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Cũng đang phát triển nở rộ.
Tiềm năng kinh doanh nông sản sạch được doanh nghiệp tp hcm nắm bắt.
Với hệ thống nông sản sạch Lang Biang, nông sản chuẩn chất lượng từ sản phẩm đến dịch vụ.
Quá trình lựa chọn giống độc đáo, quy trình chăm sóc đặc biệt.
Nông sản Lang Biang cũng đang được đối tác trong và ngoài nước tin cậy.
Ngoài ra, chuỗi cửa hàng Co-op Food cũng được người tiêu dùng thành phố đón nhận nồng nhiệt.
Mỗi siêu thị thực phẩm mini linh hoạt chọn lọc từ 8.000 đến 10.000 mặt hàng.
Trong danh mục hơn 30 mặt hàng các siêu thị.
Sự ra đời của cửa hàng thực phẩm nông sản sạch không chỉ thể hiện nhận thức tầm quan trọng.
Của thực phẩm an toàn ngày càng lan tỏa, mà còn thể hiện nét văn minh thương mại.
Cung cấp thêm lựa chọn, định hướng tiêu dùng chất lượng hàng hóa cung cấp ra thị trường.